Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 10 tới ngày 30 tháng 8 có khả năng xuất hiện ít nhất một hoặc hai cơn áp thấp nhiệt đới hoặc là bão trên Biển Đông.
Trên đất liền thì có từ 3 đến 4 đợt mưa lớn diện rộng tại các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, hiện tại đang trong thời kỳ mưa bão, điều này đã làm nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất tăng lên.
Và đặc biệt tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hòa Bình, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu, Điện Biên.
Các khu vực chịu ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3 và mưa lớn trên diện rộng cần liên tục theo dõi bản tin dự báo, cảnh báo của các cơ quan chức năng.
Người dân cần nâng cao ý thức chủ động trong việc phòng tránh thiên tai, nghiêm cấm việc vớt củi, đánh bắt cá trên sông, suối, ngầm tràn, đi lại tại các khu vực cấm đã có biển cảnh báo.
Ngoài ra, từ ngày mùng 10 đến ngày 30 tháng 8 có khả năng xuất hiện ít nhất 1 đến 2 cơn áp thấp nhiệt đới hoặc bão trên Biển Đông.